Cảnh báo khủng hoảng tinh thần do đại dịch COVID-19.
Trung Quốc xây dựng xưởng sản xuất vaccine COVID-19 lớn nhất thế giới.
Liên minh Viễn thông Quốc tế kỷ niệm 155 năm ngày thành lập.
Liên minh châu Âu EU dự định sẽ đưa ra một cảnh báo đối với Israel.
Về kế hoạch sáp nhập các phần lãnh thổ chiếm đóng ở bờ Tây.
Nhằm ngăn chặn một xung đột về ngoại giao.
Đây là tuyên bố được.
Ngoại trưởng Luxembourg đưa ra ngày 16 tháng 5.
Sau cuộc họp trực tuyến của giới chức EU.
Về những động thái gần đây của nhà nước Do Thái.
Theo tuyên bố này, thì rất nhiều quốc gia EU ủng hộ văn kiện dự thảo.
Do Luxembourg cùng Ireland soạn thảo.
Trong đó cảnh báo hành động sáp nhập của Israel là vi phạm luật pháp quốc tế.
Tuy nhiên, do Hungary và Áo từ chối ký vào văn kiện này.
Nên không thể được ban bố dưới danh nghĩa của tất cả 27 quốc gia thành viên EU.
Hiện tại nội bộ EU rất mâu thuẫn.
Thậm chí chia rẽ về phản ứng chính thức đối với kế hoạch này của Israel.
Trong 24 giờ qua, Mỹ đã ghi nhận thêm hơn 1.200 ca tử vong do COVID-19.
Nâng tổng số ca tử vong ở nước này lên hơn 88.700 người.
Trong tổng số gần 1.500.000 ca mắc bệnh.
Hiện Mỹ vẫn là nước có số ca mắc và tử vong do COVID-19 cao nhất thế giới.
Tuy nhiên, tốc độ lây lan và tử vong đang giảm dần.
Theo hướng đã có thể được kiểm soát.
New York vẫn là bang chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Với hơn 2.000 ca mắc mới.
Trong 24 giờ qua, nâng tổng số ca nhiễm ở bang này lên gần 360.000 ca.
Với hơn 28.000 người đã tử vong.
Tổng thống Mỹ Donald Trump ngày 16 tháng 5 đã đưa ra thông báo cân nhắc.
Về việc nối lại tài trợ một phần cho WHO.
Dù Hàn Quốc và Trung Quốc những ngày gần đây đều đang xuất hiện trở lại.
Nhiều ca lây nhiễm mới cả nhập ngoại và trong cộng đồng.
Song chính phủ hai nước này vẫn đang tiến hành tham vấn với Nhật Bản.
Về việc nới lỏng các biện pháp kiểm soát qua lại biên giới vì mục đích kinh doanh.
Đây là nỗ lực chung của ba nước nhằm hỗ trợ.
Khôi phục các hoạt động kinh tế ở khu vực Đông Á.
Nới lỏng các biện pháp kiểm soát biên giới trước mắt sẽ tạo thuận lợi.
Cho các doanh nhân đi lại giữa ba nước nếu họ có kết quả xét nghiệm âm tính.
Với virus SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, hiện Nhật Bản vẫn tỏ ra tương đối thận trọng trong việc này.
Và cho biết chỉ mở cửa biên giới theo từng giai đoạn.
sau khi dịch bệnh đã được kiểm soát.
Không chỉ lo ngại về sự lây lan của virus SARS-CoV-2.
Giới chức y tế còn đang lo ngại về sự gia tăng các bệnh liên quan đến khủng hoảng tâm lý do COVID-19.
Theo các chuyên gia y tế của Liên Hợp Quốc, số ca bệnh khủng hoảng tâm thần thời gian qua đã tăng đáng kể.
Các chuyên gia nhận định người dân trên toàn cầu sẽ phải chịu những ảnh hưởng về mặt tinh thần.
Trong một thời gian dài, ngay cả sau khi dịch COVID-19 được kiểm soát.
Chúng ta cũng đã từng thấy được những trường hợp tương tự trong quá khứ.
Khi mà khủng hoảng kinh tế đã khiến cho số người có các vấn đề về sức khỏe tâm thần tăng vọt.
Những tổn thương về mặt tinh thần có thể gây ra những hậu quả lớn, ví dụ như các vụ tự tử tăng lên.
Việc cách ly, tâm lý lo sợ dịch bệnh, bất ổn kinh tế là nguyên nhân gây ra những khủng hoảng về tâm lý.
Ngoài ra, các nhân viên y tế và những người ở tuyến đầu chống dịch làm việc với áp lực lớn.
Là nhóm đặc biệt dễ bị tổn thương về sức khỏe tâm thần.
Virus sars cov hai không chỉ ảnh hưởng lên thể chất con người.
Nó còn ảnh hưởng nặng nề lên sức khỏe tinh thần của chúng ta.
Nỗi đau khi mất đi những người thân yêu, cú sốc khi mất việc, bị cách ly, hạn chế di chuyển, khó khăn tài chính.
Và những lo lắng cho tương lai, tất cả đè nặng lên tâm lý khiến con người dễ rơi vào trạng thái bi quan, trầm cảm.
Chúng ta cần hiểu rõ về những nguy cơ về sức khỏe tâm thần để cùng sát cánh bên nhau vượt qua giai đoạn này.
Chúng tôi cũng đã tổng hợp được các báo cáo thực hiện tại một số quốc gia.
Các báo cáo cho thấy khoảng 35% dân số Trung Quốc đang chịu những áp lực về tâm lý.
Of 35% of the population surveyed in China. Ở Iran là 60% và ở Mỹ là 45% dân số.
Việc gia tăng số ca và mức độ nghiêm trọng của bệnh tâm thần có thể xảy ra.
Các chính phủ nên ưu tiên và tập trung xử lý vấn đề này.
Các chuyên gia cũng nhấn mạnh khủng hoảng tâm lý có thể dẫn đến trầm cảm và bạo lực gia đình cũng đang gia tăng.
Tính đến 15 giờ chiều ngày hôm nay, thế giới đã ghi nhận 4.733.883 ca nhiễm COVID-19, trong đó ghi nhận 313.400 ca tử vong.
Trung Quốc vừa tuyên bố hoàn thành một xưởng sản xuất vaccine COVID-19 lớn nhất thế giới, sản lượng mỗi năm có thể đạt 100 triệu liều.
Thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Lần đầu tiên trong một thập kỷ, tài sản của những người giàu nhất nước Anh đã sụt giảm hàng chục tỷ bảng kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát tới nay.
Cụ thể, nhóm siêu giàu mất tới 54 tỷ bảng Anh, tương đương 65 tỷ đô la Mỹ chỉ trong 2 tháng qua.
Tổng tài sản của nhóm này năm 2020 ước tính khoảng 740.
Tỷ bảng, ít hơn so với năm ngoái 29 tỷ bảng.
Chủ công ty hóa dầu Ineos ông Jim Ratcliffe, tỷ phú số 1 của nước Anh, mất 6 tỷ bảng và tổng giá trị tài sản còn lại năm 2020 là khoảng 12,15 tỷ bảng.
Trung Quốc vừa tuyên bố hoàn thành một xưởng sản xuất vaccine COVID-19 lớn nhất thế giới.
Sản lượng mỗi năm có thể đạt 100 triệu liều, đáp ứng được các điều kiện sản xuất vaccine phục vụ nhu cầu sử dụng khẩn cấp quy mô lớn.
Và tiêm ngừa thông thường.
Xưởng sản xuất y sinh an toàn sinh học cấp độ 3 này do công ty xây dựng số 4 kỹ thuật hệ thống điện tử Trung Quốc xây dựng và bàn giao.
Ngày xã hội thông tin và viễn thông thế giới 17 tháng 5 năm nay đánh dấu 155 năm thành lập Liên minh Viễn thông quốc tế.
Với chủ đề Kết nối 2030, công nghệ thông tin và truyền thông vì các mục tiêu phát triển bền vững.
Liên Hợp Quốc muốn khẳng định tầm quan trọng của việc phát huy những tiến bộ công nghệ trong 10 năm tới.
Tuy nhiên hiện nay vẫn có gần 50% người dân trên thế giới không sử dụng Internet.
Ngay cả trước khi xảy ra dịch COVID-19, nhiều người vẫn không thể tiếp cận được với Internet.
Và phải đối mặt với tương lai u ám do bị cô lập, giảm cơ hội việc làm và giáo dục.
Do đó, công nghệ thông tin và truyền thông cần được kết hợp với các chính sách dịch vụ và giải pháp sáng tạo.
Để không ai bị bỏ lại phía sau trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Dịch COVID-19 không chỉ gây tổn thất nặng nề về kinh tế.
Mà còn cả những mất mát không gì bù đắp được.
Nhưng giữa đại dịch, chúng ta cũng chứng kiến biết bao điều tốt đẹp.
Đó là sự sẻ chia, đùm bọc lẫn nhau trong khủng hoảng.
Tại Thái Lan, những tủ đồ ăn miễn phí ở nơi công cộng xuất hiện ngày càng nhiều trên khắp cả nước.
Làm ấm lòng những người đang gặp khó khăn trong mùa dịch bệnh.
Đây là một trong những tủ đựng đồ ăn từ thiện của nhóm hành động nhỏ tại Thái Lan.
Mì tôm, trứng, những thực phẩm đơn giản nhưng rất cần thiết đối với không ít người trong lúc này.
Chi phí cho mỗi tủ như vậy vào khoảng 2.000 bạt, tức khoảng 1,5 triệu đồng.
Ban đầu, sáng kiến của nhóm hành động nhỏ được thực hiện tại Bangkok.
Và giờ đây nó đã được người dân cả nước đón nhận.
Với đánh giá của tôi thì mô hình này tương đối có hiệu quả.
Chỉ sau chưa đầy 2 ngày, chúng tôi thực hiện và tải những video này lên mạng xã hội.
Thì hiện nay nó đã lan tỏa ra trên toàn quốc.
Tới giờ đã có khoảng hơn 1 tủ thực phẩm như thế này trên toàn quốc.
Những người đến làm từ thiện cảm thấy vui.
Vì đã giúp được những người khác phần nào, còn những người đang gặp khó khăn cũng cảm thấy ấm lòng.
Việc triển khai các tủ thực phẩm từ thiện ngay lập tức được mọi người ủng hộ.
Bởi trước hết, ý tưởng này rất phù hợp với văn hóa tại một quốc gia mà đạo Phật là quốc giáo như ở Thái Lan.
Dịch COVID-19 đã khiến gần 30 triệu người Thái Lan lâm vào hoàn cảnh khó khăn.
Và phải gửi đơn đăng ký hỗ trợ của chính phủ.
Tôi sống ở khu vực này.
Thấy chiếc tủ đựng thực phẩm từ thiện này đặt ở đây, tôi đã mang đồ ăn tới với mong muốn giúp đỡ những người khó khăn hơn.
Đó cũng là niềm hạnh phúc nho nhỏ của chúng ta.
Ước tính khoảng 7 triệu lao động tại Thái Lan sẽ không có việc làm vào tháng 6 do đại dịch.
Trong đó hầu hết là những lao động có thu nhập thấp.
Trong tình hình khó khăn hiện nay, tinh thần lá lành đùm lá rách càng cần phải được lan tỏa mạnh mẽ.
Mọi khó khăn rồi cũng sẽ qua đi và cuộc sống sẽ dần trở lại bình thường.
Những hành động đẹp đẽ.
Luôn là.
Động lực để chúng ta vượt qua nghịch cảnh và giúp cuộc sống trở nên có ý nghĩa hơn.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.